Tại thành phố Hồ Chí Minh, từ ngày hôm nay ngày 3 tháng 7, hai công trình cầu vượt Trường Sơn.
Và cầu vượt Nguyễn Thái Sơn, Nguyễn Kiệm, Hoàng Minh Giám đã được thông xe sớm 2 tháng so với dự kiến.
Khi đi vào hoạt động, các công trình này sẽ góp phần quan trọng trong việc giảm tải áp lực giao thông.
Và tình trạng kẹt xe xung quanh khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau hơn 5 tháng thi công, công trình cầu vượt chữ Y trên đường Trường Sơn dẫn vào sân bay Tân Sơn Nhất.
Gồm một nhánh dẫn vào nhà ga quốc tế dài hơn 300 mét, một nhánh dẫn vào nhà ga quốc nội dài hơn 150 mét.
Với tổng mức đầu tư 242 tỷ đồng, hoàn thành vượt tiến độ 2 tháng.
Khi đi vào hoạt động, cầu vượt sẽ giúp giảm tình trạng ùn ứ giao thông nghiêm trọng.
Thường xảy ra tại vị trí ra vào cảng hàng không Tân Sơn Nhất.
Để thuận tiện cho việc lưu thông, lực lượng chức năng đã hướng dẫn các phương tiện qua lại khu vực cầu vượt đúng quy định.